bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng đề nghị người dân khi phát hiện các trường hợp vi phạm
cần ghi lại hình ảnh cùng những thông tin về đặc điểm đối tượng biệt số xe nhãn hiệu xe vi phạm

kim thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
kính thưa quý vị qua truy vết lực lượng chức năng phát hiện ca nghi nhiễm ở công ty bồ yên việt nam
của bình tân tp hcm nên đã triển khai các giải pháp dập dịch tại đây

hiện tại phía ngoài công ty bồ yên đang được phong tỏa một phần

công ty bồ yên việt nam chuyên sản xuất về giày thể thao với lượng công nhân đông nhất tp hcm hiện nay
ca nghi nhiễm là nữ công nhân làm việc tại khu xe của nhà máy

nên đưa đi cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm
đến tối ngày tám tháng sáu người chồng có kết quả dương tính với covid mười chín
lực lượng chức năng đã truy với một trăm bốn mươi một f một và đưa đi cách ly tập trung
cho ngừng toàn bộ sản xuất tại khâu mai tầng năm chuyển xe ba f năm
lấy mẫu và thông báo về địa phương cư trú hẻm một e đường số sáu chung cư nam long

Chuyên sản xuất về giày thể thao với lượng công nhân đông nhất thành phố Hồ Chí Minh hiện nay. Hiện tại phía ngoài công ty Puyen đang được phong tỏa một phần, công nhân người lao.

đã xuất hiện công nhân và phục vụ sản xuất của công ty
Công nhân tại tầng 5. Lấy mẫu toàn bộ 30.000 công nhân tại tòa nhà C3, hai bảo vệ, nhân viên nhà ăn khu C3. Thì tính về mặt chuyên môn thì chúng tôi vẫn đánh giá đây là nguồn xâm nhập đầu tiên vào công ty chứ chưa có ghi nhận những cái tình trạng là lây nhiễm trực tiếp tại công ty. Do đó, việc khẩn trương bao vây để kiểm soát sự lây nhiễm từ một nguồn xâm nhập này sẽ có ý nghĩa rất là lớn trong cái việc là vẫn phòng chống dịch, bảo đảm sức khỏe công nhân và ổn định sản xuất của công ty. Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Furukawa Automotive Parts Việt Nam.
Ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 cũng xuất hiện một ca nghi nhiễm Covid-19.
Có liên quan đến chùm ca bệnh khu Mã Lạng, quận 1.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai các giải pháp dập dịch tại đây.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Doanh nghiệp đang hoạt động với hơn 320.000 công nhân, 3.000 chuyên gia nước ngoài.
Đặc thù làm việc tập trung đông người, môi trường kín, sinh hoạt ở khu nhà trọ chật chội đông đúc.
Nên dịch xuất hiện ở khu công nghiệp được xem dễ bùng phát và khó kiểm soát.
9 tháng 6, 5 công ty và 7 hộ dân tại phường 8 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Bị phong tỏa do nhân viên của một công ty bị phát hiện dương tính với Covid-19.
Và tương tự là một block tại chung cư Bộ Công an thành phố Thủ Đức cũng đang bị phong tỏa.
Để phòng chống dịch Covid-19 sau khi nhận thông tin về trường hợp nghi mắc Covid-19 sống tại đây.
Tại hiện trường vào sáng ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng đã căng dây phong tỏa một đoạn đường.
Trên đường số 4, cư xá Bình Thới, phường 8, quận 11 do liên quan tới ca mắc Covid-19.
Khu vực phong tỏa gồm 7 hộ dân và 5 công ty.
Lực lượng chức năng đã thực hiện công tác phun khử khuẩn và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân bên trong.
Bước đầu xác định được 10 trường hợp F1 của ca mắc Covid-19 và đã đưa họ cách ly tập trung.
Tại Block C chung cư Bộ Công an thuộc thành phố Thủ Đức, từ trưa ngày 9 tháng 6, lực lượng y tế đã phối hợp.
Với lực lượng chức năng tp Thủ Đức truy vết người liên quan tới ca nghi nhiễm Covid-19 và thực.
Hiện lấy mẫu cho cư dân sinh sống tại đây. Theo thông tin ban đầu, trường hợp nghi nhiễm.
Covid-19 là nam 39 tuổi, đã được cách ly tập trung từ trước. Xét nghiệm lần một âm tính Covid-19.
Hiện vợ của trường hợp nghi nhiễm này đang sống tại lô C. Trước đó tại chung cư Bộ Công an có 5 trường.
F1 được đưa đi cách ly vì tiếp xúc gần với F hoặc làm việc cùng tòa nhà với F đến nay phát.
Hiện một ca nghi nhiễm Covid-19. Nhằm chủ động ứng phó trong tình huống thành phố có 5.000 trường hợp.
Dương tính với Covid-19, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi công văn khẩn đề nghị bệnh viện Bệnh viện Nhiệt đới.
Tp Hcm và bệnh viện huyện Củ Chi sẽ chuyển đổi công năng để chuyển tiếp nhận cũng như là điều trị.
Các trường hợp mắc Covid-19.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm sẽ lên kế hoạch cụ thể về chuyển đổi công năng các khoa giường của.
Bệnh viện để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19, quy mô 400 giường. Đối với người bệnh.
Nội trú mắc bệnh nhiễm khác, ngoài trừ bệnh uống ván, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố sẽ có kế.
Hoạch chuyển đến các bệnh viện đa khoa chuyên khoa thành phố, chủ động tập huấn cho toàn thể nhân viên.
Triển khai độc lập hai nhóm nhân viên y tế ở khu vực tiếp nhận điều trị bệnh covid mười chín và khu vực.
Điều trị bệnh uốn ván nhằm đảm bảo an toàn cho người bệnh và nhân viên y tế. Hiện tại nơi đây còn khoảng 130.
Bệnh nhân không mắc Covid-19. Tương tự, bệnh viện huyện Củ Chi cũng sẽ được chuyển thành bệnh viện.
Điều trị Covid-19 Củ Chi khi có yêu cầu. Bệnh viện huyện Củ Chi chủ động liên hệ bệnh viện Bệnh.
Nhiệt đới thành phố tổ chức tập huấn nhân viên y tế về hướng dẫn chuẩn đoán, chăm sóc điều trị người.
Bệnh covid 19, phòng và kiểm soát lây nhiễm, hồi sức cấp cứu cho người bệnh nặng.
Sở Lao động và Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh gói an sinh.
Xã hội để hỗ trợ cho doanh nghiệp và người lao động bị tác động bởi dịch Covid-19 và đây cũng.
Là gói an sinh xã hội lần thứ hai mà Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai sau gói an sinh đã.
Thực hiện trong đợt dịch đầu tiên vào năm 2020. Dự kiến tổng kinh phí cho gói an sinh lần này hơn 1.000.
Tỷ đồng được trích từ nguồn ngân sách thành phố, được Ủy ban Nhân dân thành phố trình Hội đồng.
Nhân dân tp Hcm thông qua tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố diễn ra vào cuối tháng 6 tới, trước khi.
Áp dụng đến các đối tượng liên quan. Theo đó, các nhóm đối tượng được áp dụng hỗ trợ gồm khoảng 42.
Lao động bị ngừng việc, hoãn việc do doanh nghiệp gặp khó khăn về dịch Covid-19, 3.000 người lao động.
Chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp, 160.000 người lao.
Động tự do như bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố, thu gom rác, phế liệu, bốc vác.
Chạy xe ôm, 20.000 giáo viên mầm non nhóm trẻ ngoài công lập, 2.000 hộ kinh doanh cá thể bị giãn cách.
Theo chỉ thị 15 và 16 của Thủ tướng Chính phủ, 170.000 hộ thuộc diện chính sách có công, diện.
Bảo trợ xã hội. Việc triển khai thực hiện gói an sinh xã hội kịp thời thể hiện sự quan tâm chia sẻ của.
Đảng bộ, chính quyền thành phố nhằm hỗ trợ cho người dân, người lao động và doanh nghiệp vượt qua.
Khó khăn trong thời gian dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh Covid-19 như hiện nay, để chủ động công tác phòng chống dịch bệnh tại các chốt chặn, lực lượng.
Liên ngành tỉnh Bạc Liêu đã siết chặt công tác kiểm tra, đo thân nhiệt tất cả các tuyến đường, góp phần.
Phát hiện những người có biểu hiện nghi vấn về dịch bệnh cũng như là nắm được thông tin lịch trình.
Đi lại của toàn bộ người dân khi đi vào địa bàn của tỉnh.
Khẩn trương, nghiêm túc. Đó là không khí đang diễn ra tại chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận ấp Trà Bang 2, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Tỉnh Bạc Liêu. Dưới cái nắng chói chang, cán bộ chiến sĩ công an cùng các lực lượng chức năng đang.
Tiến hành dừng kiểm tra tất cả các xe ô tô vào địa bàn tỉnh Bạc Liêu. Trong vòng chưa đầy một giờ.
Đồng hồ, hàng trăm phương tiện được yêu cầu dừng kiểm tra và khai báo y tế. Số lượng phương tiện ngày.
Càng nhiều, đồng nghĩa với việc lực lượng chức năng tại đây càng phải khẩn trương và phải đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn. Về lực lượng.

Tỉnh có 5 chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên các tuyến quốc lộ 1A, quảng lộ Phụng Hiệp và tỉnh lộ 38. Những chốt kiểm tra này được đóng.
Tại cơ ngõ ra vào tỉnh Bạc Liêu, giáp ranh với các tỉnh bạn như Sóc Trăng, Cà Mau.
Sau khi được yêu cầu dừng phương tiện, lực lượng chức năng yêu cầu tài xế hành khách khai báo.
Y tế đầy đủ, thông tin cá nhân, lịch trình đi lại, địa chỉ nơi ở, số điện thoại được lực lượng.
Chức năng hướng dẫn nhiệt tình cho người dân ghi lại tỉ mỉ rõ ràng.
Sự nghiêm túc, khẩn trương và nhiệt tình giúp đỡ của lực lượng công an và các ngành chức năng tại.
Chốt kiểm tra đã tạo được sự thuận tiện cho người dân khi được kiểm tra tại chốt.
Em thấy là tới đây thì em thấy như là công an và đoàn viên thanh niên và mấy bác sĩ y tế hướng dẫn rất là.
Nhiệt tình giúp đỡ cho anh em khai báo y tế để phòng chống dịch bệnh Covid-19 đi qua cái đội.
Này em thấy rất là an toàn và yên tâm. Em ở từ Sóc Trăng lại đây thấy cũng anh em ở đây cũng.
Nhiệt tình kêu anh em xuống thử chỉ viết này kia cho anh em ở đây. Thấy cũng ở đây cũng thấy ổn định.
Bệnh dịch này mình phải ghé ngăn chặn này kia cho anh em ra rất là tốt. Tiếp nhận những cái tờ giấy.
Khai báo y tế và kiểm tra xem coi trong quá trình mà người dân khai báo y tế có cái vấn đề gì y tế mà mình.
Thấy có cần phải.
Báo về địa phương thì y tế có nhiệm vụ tổng hợp rồi báo về địa phương trong toàn tỉnh. Đối với.
Những cái trường hợp mà ở ngoài tỉnh thì báo cáo về tỉnh để tỉnh liên hệ với các tỉnh bạn rồi để.
Mỗi địa phương có cái biện pháp phòng chống, ví dụ như F1 có thể là cách ly tập trung tại cơ.
Sở tập trung, F2 thì phải có quyết định cách ly tại nhà. Với sự khẩn trương nghiêm túc của mình.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh đã và đang.
Phát huy tinh thần trách nhiệm, tất cả vì sự an toàn của người dân, góp phần ngăn chặn đẩy.
Lùi dịch bệnh Covid-19 ra khỏi cộng đồng và xã hội. Sáng nay ngày 9 tháng 6, trường Cao đẳng Văn hóa.
Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn đã ban hành quyết định miễn nhiệm chức vụ phó hiệu trưởng đối với.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Hải. Động thái này được thực hiện trong lúc ồn ào về phát ngôn phản cảm cũng.
Như là sự mâu thuẫn trong những lý giải của nghệ sĩ Đức Hải về vụ việc.
Trong ngày 2 tháng 6, trang mạng xã hội cá nhân của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải có một bài viết có dùng.
Nhiều từ ngữ phản cảm có tính chất công kích một cá nhân khác. Trong phần bình luận, chủ tài khoản này.
Tiếp tục tranh luận về đối tượng được nhắc đến trong bài viết của mình. Ban đầu, nghệ sĩ Đức Hải.
Lý giải do tài khoản bị hacker chiếm đoạt nên đã liên hệ Cục An ninh mạng để giải quyết. Sau đó anh.
Tiết lộ có nhiều tin nhắn mang tính chất tống tiền, yêu cầu chuyển khoản để trả lại tài khoản.
Gần đây nhất, một bài viết của Đức Hải công bố những câu từ không chuẩn mực là do một người con.
Nuôi viết ra, không phải do hacker thực hiện. Phía trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch.
Sài Gòn cho biết đã liên tục nhận được phản ánh từ khán giả ngay từ ngày phát sinh sự việc, yêu.
Cầu xem xét chức vụ của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải. Trước diễn biến ngày càng phức tạp, để tránh.
Ảnh hưởng hình ảnh của nhà trường, ban giám hiệu quyết định miễn nhiệm chức vụ phó hiệu trưởng đối.
Với nghệ sĩ Đức Hải có hiệu lực từ hôm nay ngày 9 tháng 6.